Tại kỳ họp lần thứ 19, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng đã tập trung phân tích.
Chỉ ra những nguyên nhân tồn tại dẫn đến nhiều chỉ số về kinh tế xã hội không đạt trong năm hai nghìn mười chín.
Đồng thời đưa ra định hướng phát triển năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, năm 2019, nhiều chỉ số về kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đạt thấp.
Như tổng sản phẩm xã hội gần 6,7% trong khi kế hoạch đề ra là 8 đến.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa thấp hơn nhiều so với chỉ tiêu.
Chỉ số sản xuất công nghiệp tăng hơn 4%, chỉ hơn một nửa so với kế hoạch đề ra.
Nguyên nhân chủ yếu được xác định là do một số cấp ủy chưa phát huy hết vai trò lãnh đạo.
Trách nhiệm của người đứng đầu một số địa phương đơn vị còn hạn chế.
Để đạt được mục tiêu Đại hội Đảng bộ thành phố Đà Nẵng lần thứ 21 nhiệm kỳ 2020.
Các đại biểu tập trung phân tích, đánh giá, đưa ra nhiều giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc, đoàn thể, đặc biệt cần tăng cường đối thoại.
Lắng nghe và giải quyết kịp thời các bức xúc trong nhân dân.
Cũng tại hội nghị lần này, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã công bố và trao quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về việc chỉ định một đồng chí bổ sung Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy và 7 đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ.